Bây giờ sẽ là những thông tin chi tiết.
Sau 4 ngày mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 15 tháng 7.
Tòa án quân sự quân khu 7 đã tuyên án 14 bị cáo trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng RON 953 trị giá gần 2.800 tỷ đồng.
Tòa đã tuyên phạt các bị cáo Phùng Danh Thoại, cựu đại tá, trưởng phòng xăng dầu Cục Hậu cần.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển 7 năm tù về tội buôn lậu.
Nguyễn Thế Anh, cựu đại tá chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang bị phạt tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Hai năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Thế Anh là tù chung thân.
Bị cáo Cao Phước Hoài trú tại phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn của tỉnh Bình Định.
Bị phạt 6 tháng 21 ngày về tội không tố giác tội phạm.
Bằng thời gian tạm giam nên bị cáo Hoài được trả tự do ngay sau khi kết thúc phiên tòa.
Nhóm 11 bị cáo còn lại nhận mức án từ 2 năm 6 tháng tù treo đến 16 năm tù.
Ngày 15 tháng 7, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Nguyễn Văn Thăm, trú tại thành phố Bạc Liêu.
Nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình dân dụng.
Và Công nghiệp tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về vụ hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong thời gian làm giám đốc ban quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh Bạc Liêu từ năm 2006 đến năm 2009.
Ông Nguyễn Văn Thăm đã buông lỏng quản lý để thủ quỹ chiếm đoạt hơn 6 tỷ đồng.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tiến hành lệnh khám xét nơi làm việc.
Và nơi ở của ông Thăm để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, chỉ là những lao động phổ thông nhưng nhiều người dân ở vùng cao của tỉnh Lào Cai.
Được chào mời với mức lương hàng chục triệu đồng khi sang làm việc tại Campuchia.
Thực tế đây chỉ là những chiêu trò của những kẻ lừa đảo.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân nhằm mục đích cuối cùng là ép buộc người nhà của họ nộp tiền để chuộc người về.
Tin vào lời hứa hẹn của các đối tượng mới quen trên mạng xã hội.
Thanh niên này đã vượt cả nghìn cây số.
Sang Campuchia với hy vọng đổi đời.
Nhưng việc nhẹ lương cao như lời hứa, thực tế lại là đi dụ dỗ người khác tham gia đánh bạc.
Dù biết bản thân bị sập bẫy lừa đảo nhưng muốn xin nghỉ việc cũng không hề dễ dàng.
Ngoài những trận đòn roi, các đối tượng này còn bắt nạn nhân gọi điện về cho người nhà, chuyển tiền sang mới thả người.
Tư vấn cho mình sang đấy làm là chỉ là bấm máy tính xong, chỉ bấm máy tính chơi game các kiểu thôi. Sang bên đấy thì mình mới biết là chỉ là người lừa mình, lừa vào người khác vào chơi game. Sang bên đấy chỉ là mình cũng là một thành phần lừa đảo luôn.
Trước thì nó bảo 100 triệu thôi, xong mấy tháng sau, mấy tháng sau này bảo là 101.
Hai em cậu đi vay ngân hàng về cho xong mới có tiền gửi đi xong mới được về đấy.
Xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai là địa bàn được ghi nhận có nhiều nạn nhân bị lừa đảo nhất.
Theo lãnh đạo xã thì đã có 85 người bị lừa sang Campuchia.
Hầu hết những người này còn trẻ, thậm chí rất trẻ.
Nên dễ bị các đối tượng lừa đảo lôi kéo.
Thực tế là công dân đi làm thuê thì cũng không báo cho gia đình.
Cũng không báo cho gia đình và tự ý đi sang sau khi sang Campuchia.
Thì mới liên lạc đến gia đình, thì gia đình mới biết được rằng là đi làm thuê ở Campuchia.
Thứ hai là công dân không đi không theo đường chính ngạch và không đăng ký.
Do vậy là cũng rất khó khăn trong công tác quản lý của công an xã.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lào Cai.
Đến nay có khoảng 200 người trên địa bàn.
Chủ yếu là ở vùng sâu vùng xa bị lừa sang Campuchia.
Họ được lập một tài khoản trên mạng xã hội để tiếp tục lừa người khác ở Việt Nam tham gia đánh bạc.
Phải làm việc 12 tiếng mỗi ngày.
Nếu không đạt được số người tham gia, họ sẽ bị cộng dồn vào các tháng tiếp theo.
Nếu không chịu nổi áp lực, muốn bỏ việc thì phải gọi người nhà gửi tiền sang để về.
Với người lao động thì chúng tôi cũng khuyên.
Là hết sức cảnh giác.
Và không nghe theo các cái chiêu trò dụ dỗ và đăng tải ở trên các cái mạng xã hội.
Khi có nhu cầu tìm việc làm.
Và đặc biệt là muốn đi làm việc ra nước ngoài.
Thì cần phải tìm đến các cái doanh nghiệp, các cái đơn vị.
Mà được cấp phép về cái đưa người lao động đi xuất khẩu.
Không có tiền hoặc không muốn người nhà biết.
Nên còn rất nhiều người mắc kẹt tại Campuchia.
Thời gian càng kéo dài, đồng nghĩa tiền chuộc sau này sẽ càng cao.
Để tránh bị lừa đảo, người dân nên cẩn trọng trước các thông tin tuyển dụng.
Và tìm kiếm việc làm tại các trung tâm uy tín thuộc quản lý của nhà nước.
Tránh tiền mất tật mang.
Tiếp theo là những tin vắn kinh tế đáng chú ý.
Thành phố Hồ Chí Minh mới chi hỗ trợ tiền thuê nhà cho 1.425 người với 1,25 tỷ đồng.
Trên tổng số 2.100 tỷ đồng, đạt 0,06%.
Dù chỉ còn hơn một tháng nữa đến hạn phải hoàn thành.
Hiện Bảo hiểm xã hội đã xác nhận cho hơn 613 người lao động.
Tại hơn 18 doanh nghiệp, chiếm gần 56% dự kiến.
Về nguyên nhân, lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố cho biết.
Doanh nghiệp là nơi lập danh sách, lưu hồ sơ, chịu trách nhiệm.
Nên thận trọng nhằm đảm bảo chính xác, chi trả đúng người.
Bộ Tài chính đã hoàn thiện và có công văn gửi Bộ Tư pháp lấy ý kiến thẩm định.
Về dự án nghị định sửa đổi mức thuế suất thuế nhập khẩu ưu đãi.
Đối với mặt hàng xăng thuộc nhóm 27.
Theo đó, Bộ Tài chính đề xuất điều chỉnh giảm mức thuế suất thuế nhập khẩu ưu đãi.
Mfn đối với mặt hàng xăng động cơ không pha trì từ 20% xuống 10%.
Thay cho phương án gửi xin ý kiến là từ 20% xuống 12%.
Trên website của các hãng bay đã bắt đầu mở bán vé giai đoạn Tết Quý Mão 2024.
Cụ thể, khách hàng đã có thể mua vé cho hành trình bay.
Giai đoạn 12 tháng 1 đến 20 tháng 1 năm 2023, khoảng từ 21 đến 29 tháng Chạp.
Giá vé giao động khoảng 4 đến 7,5 triệu đồng khứ hồi.
Nếu so với thời điểm Tết 2022, mức giá này đang cao gấp 2 lần.
Giá vé này có thể thay đổi 1 đến 2 tháng trước Tết, tùy thuộc vào chính sách tăng giảm chuyến bay từ các hãng.
Từ ngày 1 tháng 8 thì các chủ phương tiện ô tô di chuyển qua 141 trạm thu phí trên toàn quốc.
Sẽ không thể thanh toán bằng tiền mặt.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Chỉ đạo nhà cung cấp dịch vụ và các đơn vị có liên quan khẩn trương triển khai lắp đặt.
Vận hành hệ thống thu phí etc tại các tuyến cao tốc hoàn thành trước ngày 31 tháng 7 năm nay.
Trường hợp chậm tiến độ, Bộ Giao thông Vận tải sẽ xử lý theo thẩm quyền.
Hoặc báo cáo cấp có thẩm quyền xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Bao gồm cả việc tạm dừng thu phí.
Như vậy, từ đầu tháng 8 thì người dân có thể sử dụng dịch vụ thu phí không dừng.
Tại tất cả các trạm thu phí.
Riêng đối với các tuyến cao tốc sẽ chỉ áp dụng hình thức thu phí không dừng.
Những phương tiện chưa dán thẻ sử dụng dịch vụ sẽ bị từ chối phục vụ.
Thưa quý vị, nằm trong quần thể danh thắng cấp quốc gia.
Ruộng bậc thang đặc biệt võng lúa Sáng Nhù, huyện Mù Cang Chải của tỉnh Yên Bái.
Đã trở thành một điểm đến lý tưởng dành cho du khách trong và ngoài nước.
Đặc biệt vào mỗi dịp nước đổ thì vẻ đẹp của võng lúa Sáng Nhù.
Lại thu hút đông đảo người dân đến tham quan và trải nghiệm.
Và những hình ảnh trong phóng sự sau đây cũng kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Anh Phạm Paris là một nhiếp ảnh gia.
Đã từng có nhiều giải thưởng về ảnh tại các cuộc thi ảnh đẹp Việt Nam cũng như thế giới.
Trong đó có nhiều bức ảnh ghi lại khoảnh khắc của võng lúa sáng nhủ.
Nhờ đó, địa điểm du lịch này đã thu hút nhiều khách tham quan đến chiêm ngưỡng và trải nghiệm.
Nó đẹp bởi vì là nó có rất nhiều những cái khoảnh khắc.
Từ 3 giờ chiều cho đến khi mà mặt trời xuống núi.
Thì lúc đó là cái lúc mà có thể nói là rất là quyến rũ.
Và có những người thì người ta chờ cho đến khi mặt trời xuống núi để người ta chụp cái ánh hoàng hôn.
Nó chiếu xuống cái.
Móng ngựa này.
Nhưng cũng có người thì.
Có những nhiếp ảnh thì người ta chọn ngay từ cái lúc mà có đồng bào đang cày cấy ở trên ruộng.
Đấy thì lúc đó cũng rất là đẹp.
Võng lúa Sáng Nhù nằm trên bản Sáng Nhù, xã Mồ Dề, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Với tổng diện tích hơn 2 hectare của trên 10 hộ dân sinh sống.
Để đến với võng lúa Sáng Nhù, du khách có thể đi bộ hoặc đi xe ôm từ thị trấn Mù Cang Chải.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho du khách đến tham quan và trải nghiệm.
Huyện Mù Cang Chải đã đầu tư xây dựng đường bê tông nối từ quốc lộ 32 đến Võng Lúa.
Năm nay thì anh em bạn bè rủ nhau đi.
Lên đây thì được ngày hôm nay trời rất đẹp.
Hy vọng là từ giờ đến lúc tắt nắng là nó còn đẹp hơn nữa.
Nhiều năm nay, vào mùa nước đổ, lượng du khách đến với võng lúa Sáng Nhù ngày càng nhiều.
Và đây cũng chính là điều kiện thuận lợi giúp người dân phát triển các loại hình dịch vụ.
Nhất là tham gia và thành lập các tổ đội dịch vụ xe ôm đưa đón du khách.
Đến với võng lúa.
Qua đó đã giúp nhiều hộ dân có thêm nguồn thu nhập, cải thiện cuộc sống gia đình.
Đặc biệt cái điểm móng ngựa này thì thu hút rất là đông đảo khách.
Cũng như là khách người ta lên thì cũng góp phần là thu nhập cho anh em.
Cũng chạy xe ôm.
Thì cũng gọi là tạm thời là có cái mức thu nhập cũng không khá là cao.
Tuy nhiên là cũng có gọi là một chút.
Về kinh tế để có trang trải trong cuộc sống cũng như là cho gia đình.
Chính quyền xã Mồ Dề, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã có nhiều biện pháp tôn tạo, bảo vệ và phát triển các giống lúa khác nhau.
Để du khách có nhiều trải nghiệm.
Với vẻ đẹp của võng lúa sáng nhủ.
Cùng với sự mến khách của đồng bào vùng cao Mù Cang Chải.
Võng Lúa sẽ là đòn bẩy giúp người dân phát triển kinh tế và du lịch.
Góp phần vào xây dựng huyện Mù Cang Chải.
Trở thành huyện du lịch giàu bản sắc, an toàn, thân thiện.
Trong tương lai.